Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bắc Giang đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Đặng Quốc Huy, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại số 14C, ngõ 102, đường Nguyễn Văn Cừ, phường Lê Lợi, thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang về tội lạm dụng tín nhiệm.
Chiếm đoạt tài sản. Đối tượng này cao 1m68 và có nốt ruồi cách 1 cm dưới sau đuôi mắt trái. Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của Công an thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang là hai đối tượng.
Đối tượng Nguyễn Thành Trung sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại phường Đức Giang, quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Và đối tượng Nguyễn Thị Huệ, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại thôn Mỹ Cầu, xã Tân Mỹ, thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc 692 332 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.